Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh, đơn vị này sẽ duy trì 100% quân số và bố trí 21 tàu xuồng cano và 22 ô tô cùng các vật tư phương tiện khác để sẵn sàng cơ động thực hiện nhiệm vụ phòng chống bão số 8. Hiện lực lượng biên phòng ở khu vực các xã Bãi Ngang cũng đã tổ chức hỗ trợ ngư dân và người dân neo đậu tàu thuyền, chằng néo nhà cửa để tránh thiệt hại do bão số 8 gây ra. Ông Nguyễn Kiều Hưng, Phó Chủ tịch UBND huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh cho hay, hiện địa phương này lên phương án di rời 437 hộ dân với 1.485 nhân khẩu nằm ở vùng có nguy cơ sạt lở đất đến nơi tránh trú an toàn.
Ubnd huyện Hương Sơn cũng đã chỉ đạo các xã thị trấn trên địa bàn khẩn trương rà soát, bổ sung các vùng có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng để thực hiện phương án ứng phó.
Theo ghi nhận của thanh niên, bắt đầu từ 15 giờ chiều nay, do ảnh hưởng của cơn bão số 8 nên trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã bắt đầu có mưa, có nơi mưa to.
Các địa phương khu vực ven biển có gió cấp 3, cấp 4, sóng biển dâng cao từ 4 đến 5 mét.
Không khí lạnh ảnh hưởng ra sao tới đường đi bão số
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết khối không khí lạnh phía Bắc sẽ ảnh hưởng đến nước ta từ đêm nay 13 tháng 10.
Chuyên gia khí tượng nhận định không khí lạnh ngoài gây ra mưa lớn còn tác động đến đường đi của bão số 8.
Theo dự báo từ đêm nay và ngày mai 14 tháng 10, khối không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 8.
Nên từ chiều nay 13 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to.
Riêng khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
Trao đổi với Tuổi Trẻ Online, bà Lê Thị Xuân Lan, nguyên Phó trưởng phòng dự báo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết.
Hiện tại đợt không khí lạnh cũ vẫn đang ảnh hưởng đến nước ta.
Đợt không khí lạnh mới này còn có cường độ mạnh hơn và bắt đầu ảnh hưởng từ ngày mai.
Bão số 8 đang đi tương đối ổn định với hướng di chuyển chủ yếu là Tây.
Khối không khí lạnh đang về có khả năng làm cho cơn bão bị đẩy lệch nam một chút so với dự báo.
Khiến cho hướng di chuyển đổi thành Tây Tây Nam.
Do đó, vùng đổ bộ của bão có khả năng thay đổi so với các dự báo hiện tại.
Cơn bão này có xu hướng đổ bộ vào Bắc đèo ngang và giữ cường độ khá mạnh.
Bà Lan nhận định.
Bà Lan cũng cảnh báo thêm, cơn bão số 7 vừa gây mưa cho các tỉnh phía Bắc chưa dứt.
Thì hai hình thái thời tiết là bão số 8 và không khí lạnh cùng tác động một lúc sẽ gây ra đợt mưa rất lớn.
Đất đá hiện tại đã thấm nước và mềm ra sau thời gian mưa kéo dài.
Thêm đợt mưa nữa, nguy cơ xảy ra sạt lở rất lớn.
Người dân cần phải di tản ngay nếu đang ở gần các vùng đồi núi sông suối, bà Lan cho biết.
Về xu hướng thời tiết từ nay đến cuối năm.
Bà Lan nhận định.
Hiện tại đã chuyển sang pha lạnh La Nina, do đó mưa bão sẽ dồn dập hơn.
Trong vòng một tháng rưỡi nữa, có thể còn 1 đến 2 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.
Và 3 đến 4 cơn bão xuất hiện tại Biển Đông.
Về cuối năm nay và đầu năm 2022, bão sẽ có xu hướng hoạt động về vùng biển phía Nam hơn.
Có thể có một cơn bão sẽ ảnh hưởng đến Nam Trung Bộ hoặc Nam Bộ.
Bão số 8 sẽ đi vào đất liền khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh cần đề.
Phòng nước dâng.
Chiều nay 13 tháng 10, bão số 8 đã đi vào đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Cường độ bắt đầu suy giảm.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Từ 90 đến 100 km trên giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 8.
Nên ở trạm đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 8, giật cấp 9.
Trạm đảo Cô Tô có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8.
Tại Cửa Ông có gió mạnh cấp 6, giật cấp.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên đất liền phía đông đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Cách Thanh Hóa khoảng 500 km, cách Nghệ An khoảng 510 km.
và cách Hà Tĩnh khoảng 440 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Từ 90 đến 100 km trên giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Khoảng 300 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào vùng biển phía nam Vịnh Bắc Bộ.
Và có khả năng tiếp tục suy yếu dần về cường độ.
Đến 4 giờ ngày 14 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách Thanh Hóa khoảng 190 km.
Cách Nghệ An khoảng 200 km và cách Hà Tĩnh khoảng 130 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Từ 60 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào đất liền khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau là một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là dưới 40 km trên giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Với gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 16 độ vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong.
Vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động.
Của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Từ nay 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10.
Ở vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Một số nơi ở phía Bắc, hoàn lưu bão.
Có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 do kết hợp với không khí lạnh.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển.
Nước dâng do bão vùng ven bờ.
Ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Trong đêm nay 13 tháng 10.
còn có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh.
Cần đề phòng nước dâng do bão cao từ 0,3 đến 0,5 mét.
Kết hợp với triều cường gây ra ngập úng.
Tại các khu vực trũng thấp vào sáng ngày 14 tháng 10.
Chiều tối và đêm nay 13 tháng 10.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động. Cảnh báo mưa lớn. Từ nay 13 tháng 10 đến ngày 15 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm. Từ nay 13 tháng 10 đến đêm 15 tháng 10,
Vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm một đợt, có nơi trên.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
từ ngày mười sáu tháng mười đến ngày mười chín tháng mười
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với vùng áp thấp có khả năng xuất hiện.
Trên giải hội tụ nhiệt đới.
Nên ở khu vực Trung Bộ tiếp tục có khả năng.
Xảy ra mưa to đến rất to.